Hiện nay nhiều diện tích lâm phần rừng tràm thuộc huyện U Minh, tỉnh Cà Mau đã bắt đầu khô cạn.
Độ ẩm dưới chân rừng giảm nhanh nên nguy cơ cháy rừng rất có thể xảy ra.
Trong đó có trên 718 ha rừng thuộc vườn quốc gia U Minh Hạ quản lý đang ở mức cảnh báo cháy cấp 3.
Và khoảng 700 ha rừng đang ở mức cảnh báo cháy cấp 4, cấp nguy hiểm.
Tập trung chủ yếu trên địa bàn xã Khánh Thuận, vì đây là vùng đất cao nên lượng nước khô khá nhanh.
Và khiến cho thảm thực bì dưới chân rừng đứng trước nguy cơ cháy là rất cao.
Toàn huyện U Minh hiện có gần 44.000 ha đất lâm nghiệp, trong đó diện tích có rừng hơn 32.000 ha.
Để thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy rừng mùa khô năm 2000.
Ngay từ đầu năm, hạt kiểm lâm huyện U Minh phối hợp với các lực lượng công an, dân quân tự vệ.
Diễn tập tại khu vực vườn quốc gia trong tư thế sẵn sàng tiếp ứng khi cần thiết.
Thì cử anh em là trực phòng cho chốt quản lý rừng mà chòi quan sát lửa là 24/4, thì cũng cử là anh em là đi tuần tra coi dấu vết có đối tượng ra vào rừng không, thì mình cũng bắt. Nên là cũng tới mùa khô ra trực anh em chốt, thì tới mùa nó.
Còn tại vườn quốc gia U Minh Hạ.
Lực lượng kiểm lâm đã khẩn trương bố trí phương tiện lực lượng.
Xuống ngay địa bàn rừng đã khô cạn để ứng trực.
Toàn khu vực vườn quốc gia có 21 điểm chốt trực canh phòng cháy chữa cháy rừng.
Cùng với đó là 18 chòi canh cố định, khả năng quan sát bao trùm toàn bộ.
Trên 8.000 hectare rừng nguyên sinh và sẵn sàng cơ động lực lượng khi có tình huống.
Xử lý ngay những vi phạm về rừng.
Trong thời gian qua thì cái tư thế chuẩn bị là coi như là đã sẵn sàng.
Cho nên toàn bộ lực lượng cũng phải sẵn sàng trong cái công tác phòng cháy cháy rừng.
Còn về lực lượng thì trong cái quy chế phối hợp, nếu mà có tình huống xấu xảy ra.
Thì chúng tôi huy động cùng lúc là trên 1.100 lực lượng.
Ngay từ đầu mùa khô, Cà Mau đã chủ động tuyên truyền cho các hộ dân sống ven khu vực lâm phần.
Thực hiện nghiêm luật bảo vệ và phát triển rừng, nâng cao ý thức phòng chống cháy rừng.
Đến nay đã có 2.500 hộ đã ký cam kết thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy rừng mùa khô năm 2023.
Đồng thời tăng cường sự phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị.
Có rừng và các hộ dân có rừng nghiêm túc chấp hành các quy định về phòng cháy chữa cháy rừng.
Nhằm bảo đảm thực hiện tốt công tác này khi đang vào thời kỳ cao điểm của mùa khô.